Công an thành phố Đà Lạt tỉnh Lâm Đồng cho biết vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam 2 tháng đối với Trần Thanh Sơn, 31 tuổi, quê tại Bạc Liêu.
Về hành vi chống người thi hành công vụ.
Vào khoảng 5 giờ ngày 8 tháng 6, anh Nguyễn Duy Phương, 43 tuổi, là du khách đến từ Bình Dương.
Đang đỗ xe ô tô tại bãi đỗ xe của siêu thị Bixi, quảng trường trung tâm thành phố Đà Lạt.
Thì bất ngờ bị Sơn mở cửa leo lên xe ngủ.
Lúc này Sơn đang trong tình trạng say xỉn.
Sau đó anh Phương chở Sơn đến công an thành phố Đà Lạt để trình báo sự việc.
Khi đồng chí Lâm là cán bộ công an thành phố Đà Lạt đang trực tại đơn vị. Ngủ tiếp.
Đến gọi Sơn dậy và yêu cầu trình bày sự việc thì Sơn đã dùng tay hành hung đồng chí Lâm.
Rồi chạy vào vòng gác cách đó chừng 3 mét, lấy ghế tiếp tục hành hung đồng chí Lâm.
Ngay trong sân của trụ sở công an thành phố Đà Lạt.
Quá trình làm việc tại cơ quan công an, Sơn đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Chỉ nên dừng chân nghỉ.
Tại các trạm có người trông xe, đặc biệt là không nên để một số lượng tiền và tài sản.
Có giá trị lớn ở trong xe.
Đây chính là những cảnh báo dành cho các tài xế lái xe đường dài.
Khi trong thời gian gần đây xuất hiện hàng loạt vụ việc kẻ gian lợi dụng sơ hở của lái xe.
Khi nghỉ ngơi trên đường, chui vào cabin để trộm cắp tài sản.
Sau đây là ghi nhận trên tuyến quốc lộ 1A, đường Tránh Vinh.
Đây là đối tượng Hà Duy Thành, 32 tuổi, trú tại huyện Nghi Xuân, tỉnh Hà Tĩnh.
Vừa bị công an huyện Hưng Nguyên, tỉnh Nghệ An bắt và khởi tố về hành vi trộm cắp tài sản.
Thành từng có 3 tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Để có tiền tiêu xài và sử dụng ma túy, Thành thường lượn lờ trên quốc lộ 1A, đường Tránh Vinh.
Chọn các điểm dừng chân ăn nghỉ, nơi đổ xăng của các lái xe chạy tuyến đường dài.
Lợi dụng sơ hở của tài xế rồi chui vào cabin trộm cắp tài sản.

Trong việc đấu tranh với tội phạm trộm cắp tài sản, đó là phải thu được cái tang vật.
Và nhanh chóng thu được cái tang vật, bắt được đối tượng.
Cái thứ ba, khó khăn thứ ba đó là cái đối tượng thường là các cái đối tượng có tiền án tiền sự.
Cho nên khi cơ quan điều tra không có đầy đủ các cái tài liệu chứng cứ.
Thì việc khai nhận của các đối tượng là gặp rất nhiều khó khăn.
Để trốn tránh sự phát hiện của cơ quan chức năng.
Các đối tượng thường chọn thời điểm gây án giữa trưa hoặc đêm khuya.
Khi các tài xế khá mệt mỏi và mất cảnh giác.
Thậm chí nhiều đối tượng còn phối hợp với nhau để theo dõi, đánh lạc hướng lái xe.
Để đồng bọn tiếp cận cabin trộm tài sản.
Manh động hơn, chúng còn sẵn sàng dùng đá hoặc búa để phá kính hai bên cửa cabin.
Qua vụ việc, Công an huyện Hưng Nguyên đấu tranh về tội phạm trộm cắp tài sản.
Cảnh báo với những người lái xe, tài xế lái xe tuyến Bắc Nam.
Khi dừng đậu xe, nhất là phải khóa cửa, kính, cửa phụ lên xuống.
Của các xe, lái xe xuống xe, khỏi xe và không khóa cửa xe.
Là tạo điều kiện cho các đối tượng trộm cắp tài sản là lợi dụng vào đó để trộm cắp tài sản.
Hè là dịp tội phạm trộm cắp tài sản có chiều hướng gia tăng.
Vì vậy các tài xế đường dài cần nâng cao cảnh giác.
Chỉ nên dừng tại các trạm có người trông xe.
Đặc biệt là không nên để trong xe một số lượng tiền và tài sản có giá trị lớn.
Trường hợp bị mất tài sản nên trình báo ngay với công an sở tại để phối hợp điều tra làm rõ.
hãy đăng ký kênh để nhận thông tin nhất
Trang, tỉnh Khánh Hòa về tội mua bán trái phép chất ma túy. Đối tượng này có sẹo thẳng dài 1 cm, cách 4 cm dưới trước đuôi mắt phải. Còn về tội tàng trữ trái phép chất ma túy, Phòng Cảnh sát Quản lý trại giam Công an tỉnh Khánh Hòa.
Cũng đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Vĩnh Tiến, sinh năm 1990.
Hộ khẩu thường trú tại tổ dân phố Nghĩa Phú, phường Cam Nghĩa, thành phố Cam Ranh, tỉnh Khánh Hòa.
Ngoài ra, Phòng Cảnh sát Quản lý trại giam Công an tỉnh Khánh Hòa.
Còn ra quyết định truy nã đối với đối tượng Trần Thanh Thảo, sinh năm 1991.
Hộ khẩu thường trú tại số 56 trên 5 Cồn Tân Lập, phường Sương Huân, thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Về hai tội trộm cắp tài sản và che giấu tội phạm.
Đối tượng này có sẹo thẳng dài 1 cm, cách 3 cm trên trước đầu lông mày trái.
số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
69 234 5860 hoặc 069 232 1667 luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để bảo đảm an toàn, đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.